Hòa trong không khí tưng bừng của ngày hội tòng quân trên cả nước, tại Vĩnh Phúc, Thừa Thiên Huế và Ninh Bình cũng sôi nổi diễn ra lễ giao nhận quân năm 2000.
Riêng tại tỉnh Vĩnh Phúc, gần 2.000 thanh niên ưu tú đã lên đường nhập ngũ, lễ giao nhận quân diễn ra trang trọng, đúng nghi lễ và tiết kiệm.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Vĩnh Phúc cho biết, công tác giao nhận quân đã hoàn thành 100%.
Năm nay, tỉnh Vĩnh Phúc có 1.950 tân binh lên đường nhập ngũ và giao cho 13 đơn vị nhận quân.
Theo đánh giá, số lượng chất lượng thanh niên nhập ngũ năm nay bảo đảm yêu cầu đề ra.
Trong đó hơn 80% số thanh niên đã có đơn tình nguyện tham gia quân ngũ và 3 tân binh là đảng viên.
Nhằm động viên các tân binh lên đường nhập ngũ, các địa phương trong tỉnh đã tích cực phối hợp với các đoàn thể và gia đình.
Tổ chức gặp mặt tặng quà với mức tiền từ 200.000 đồng đến 2 triệu đồng cho các thanh niên lên đường nhập ngũ.
Đây là nguồn động viên để họ thêm yên tâm, tin tưởng để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Năm nay, Thừa Thiên Huế có hơn 1.300 thanh niên tại 9 huyện, thị xã và thành phố trong tỉnh lên đường nhập ngũ.
Gần 60% thanh niên đạt sức khỏe loại 1, 2, trên 68% có trình độ văn hóa lớp 10 trở lên.
Độ tuổi nhập ngũ trung bình từ 18 đến 22 chiếm tỷ lệ cao.
Thanh niên tốt nghiệp các trường đại học cao đẳng trung cấp, 55 thanh niên thuộc dân tộc ít người.
100% thanh niên lên đường nhập ngũ đều là đoàn viên và viết đơn tình nguyện.
Tại tỉnh Ninh Bình, trong đợt ra quân lần này có 1.550 thanh niên lên đường thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Những tân binh đều bảo đảm sức khỏe, trình độ văn hóa, phẩm chất đạo đức của người đảng viên, đoàn viên.
Các tân binh lên đường nhập ngũ hứa quyết tâm học tập, rèn luyện tốt kỷ luật quân đội.
Đáp ứng mọi nhu cầu phát triển quân đội tinh nhuệ, hùng mạnh, sẵn sàng bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.